Sương móc, sương muối cũng xuất hiện nhiều nơi ở các tỉnh thành vùng núi và cả khu vực Trung Du.
Ngay như khu vực đồng bằng, nhiệt độ cũng không dễ chịu hơn là mấy, chỉ khoảng từ 11 đến 13 độ.
Dự báo trạng thái rét sẽ còn duy trì cho đến khoảng 9 giờ sáng, sau đó nhiệt độ sẽ tăng nhanh.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ tăng lên ngưỡng 22 hai mươi bốn độ.
Đáng lưu ý là trong khi nhiệt độ tăng theo từng giờ thì độ ẩm trong không khí ở Bắc Bộ lại giảm theo từng giờ.
Mức ẩm thấp nhất trong ngày ở Bắc Bộ sẽ rơi vào khoảng thời gian từ 13 cho đến 15 giờ chiều.
Chỉ khoảng từ 30 đến 45% nên trời sẽ rất là hanh khô, nguy cơ cao xảy ra cháy nổ.
Dự báo tình trạng ít mây, rét buốt và hanh khô ở miền Bắc cũng như là khu vực Bắc miền Trung.
Sẽ còn kéo dài cho đến hết ngày 12 tháng mười hai.
Với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh vừa chịu tác động của không khí lạnh.
Vừa chịu ảnh hưởng của trường gió Tây Bắc phân kỳ nên nhiệt độ ngoài trời lúc này đang ở mức thấp.
Chỉ khoảng từ 10 đến 13 độ.
Thậm chí là ở các huyện vùng núi phía tây của Thanh Hóa cũng như là cả Nghệ An.
Nhiệt độ còn thấp dưới 10 độ, trời bút giá.
Vì thế mà trong ngày hôm nay ở khu vực này có nắng sớm nhưng nhiệt độ cũng không vượt quá ngưỡng 23 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ là khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận.
Trong ngày hôm nay, thời tiết chủ đạo là nhiều mây vào buổi sáng.
Đến trưa và chiều trời có nắng, nhiệt độ các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi.
Trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Và các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ cao hơn, giao động trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Không khí lạnh cũng khiến cho nhiệt độ của Tây Nguyên và Nam Bộ giảm đi đáng kể.
Ngoài trời thì ở Tây Nguyên, nhiệt độ đang trong khoảng từ 13 đến 16 độ, trời khá là rét.
Còn ở Nam Bộ, các tỉnh miền Đông, nhiệt độ cũng đang thấp dưới 20 độ.
Mang tới cảm giác rét ngọt khá là dễ chịu.
Trong ngày hôm nay, cả hai khu vực này thì đều không mưa, có nắng sớm.
Nhưng cường độ nắng không mạnh.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên vẫn chỉ trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Trong khi đó, khu vực Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng từ 29 đến 31 độ, mát mẻ, dễ chịu cả ngày.
Ở vùng biển ngoài khơi khu vực các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Ninh Thuận.
Vẫn có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 8.
Vùng biển ngoài khơi khu vực từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật tới cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét khiến cho biển động mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và phía tây khu vực giữa Biển Đông.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật đến cấp 9.
Phía tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9 đến cấp 10.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét khiến cho biển động mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.